Một tàu cá của ngư dân tỉnh Thanh Hóa trong lúc đánh cá tại vùng biển Quảng Bình.
Thì bị hỏng máy, buộc phải phát tín hiệu đề nghị cứu hộ.
Đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cứu hộ và lai dắt vào bờ an toàn.
Theo đó vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 10 tháng 4, tàu cá số hiệu TH 90.
Cùng với 9 thuyền viên khi đang khai thác hải sản trên vùng biển cách cửa Danh.
Tỉnh Quảng Bình khoảng 47 hải lý về phía đông bắc thì bị hỏng máy trôi giạt trên biển.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo.
Hải đội 2 khẩn trương triển khai lực lượng, phối hợp tàu của cảnh sát biển tiếp cận tàu cá bị nạn.
Đến 10 giờ cùng ngày, tàu của lực lượng biên phòng đã tiếp cận và lai dắt tàu bị nạn.
Cùng 9 thuyền viên vào cảng Danh an toàn, sức khỏe của các thuyền viên đều ổn định.